Nguy cơ lây nhiễm COVID-19 diễn ra ở nhiều nơi, không chỉ ở Đà Nẵng, Quảng Nam mà còn có thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các địa phương khác.
Thủ tướng đề nghị các địa phương kiên quyết ngăn chặn dịch và khoanh vùng giãn cách xã hội ở khu vực cụ thể khi có dịch.
Để thực hiện mục tiêu kép là vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế.
Báo cáo tại cuộc họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Do dịch tại Đà Nẵng đã xuất hiện từ đầu tháng 7 và qua nhiều chu kỳ.
Lây cả bệnh viện và cộng đồng nên khả năng truy tìm F là rất khó khăn.
Đáng lưu ý, có 6 trường hợp phát hiện trong cộng đồng không có liên quan đến bệnh viện.
Nên dự đoán có một số ổ dịch trong cộng đồng đang tồn tại và tiếp tục lây nhiễm.
Báo cáo tại cuộc họp, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Tính đến 12 giờ ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận 143 ca mắc covid mười chín.
Trong đó, 121 trường hợp mắc từ giai đoạn trước đã được công bố khỏi bệnh.
Và hai trường hợp mới ghi nhận tại cộng đồng.
Hiện Hà Nội đang quản lý cách ly 992 người tại khu cách ly tập trung.
Trong số 127 trường hợp F1 đã cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Còn lại 12 mẫu chưa có kết quả.

Đồng thời yêu cầu các cơ quan liên quan hoàn thiện dự thảo chỉ thị mới của Thủ tướng.
Thay thế chỉ thị 16 và 19 về phòng chống dịch COVID-19 để phù hợp với tình hình mới.
Các địa phương, các bộ ngành không được lơ là chủ quan, cả hệ thống chính trị phải vào cuộc chống dịch.
Thủ tướng chỉ đạo kiểm tra nghiêm ngặt các cơ sở lưu trú.
Xử lý nghiêm các trường hợp nhập cảnh và lưu trú trái phép theo đường mòn lối mở.
Đặc biệt là các đường dây đưa người nước ngoài vào Việt Nam trái phép theo quy định của pháp luật.
Về phương án cho các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học.
Thủ tướng giao Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo cụ thể, căn cứ tình hình thực tiễn của từng địa phương.
Có phương án riêng cho các địa phương có ổ dịch đang thực hiện cách ly.
Đảm bảo các kỳ thi theo đúng quy định và an toàn với các phương án chặt chẽ.
Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý những người tung thông tin giả, tin đồn gây hoang mang dư luận.
Thủ tướng lưu ý các bộ ngành địa phương làm tốt hơn nữa các gói hỗ trợ an sinh.
Tài khóa để giải quyết khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Các tổ chức chính trị xã hội tăng cường những hình thức vận động nhân dân nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Thủ tướng cũng đề nghị người dân không hoang mang lo lắng.
Cần tin tưởng vào các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 của chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia.
Cách đây ít phút, Bộ Y tế xác nhận bệnh nhân COVID-19 thứ 6 tử vong vì suy tim cấp trên nền bệnh lý nặng.
Đó là nữ bệnh nhân số 429, 53 tuổi, có tiền sử suy tim, suy thận mạn 5 năm rưỡi.
Đái tháo đường tuyếp 2.
Trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 30 trường hợp mắc mới COVID-19.
Tại Đà Nẵng, Quảng Nam, Đắk Lắk, Đồng Nai, Khánh Hòa và Hà Nam.
Các bệnh nhân có độ tuổi từ 7 đến 100 tuổi.
Trong số này có một ca được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh từ Mỹ.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 620 ca mắc.
Và đến bây giờ thì đã có 6 trường hợp tử vong.
Hiện còn khoảng 200 bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Và để tiếp tục chủ động phòng chống dịch COVID-19 thì Bộ Y tế đã ra thông báo khẩn.
Tìm những người đã đến 5 địa điểm và hai chuyến bay sau.
Cần liên hệ ngay với các cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn cụ thể.
Một là quán nhúng ớt ở số 10 Phạm Quang Ảnh, An Hải Bắc, Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng vào chiều tối ngày 18 tháng 7.
Số 2 là khách sạn Mercure Đà Nẵng Friend Village ở Bà Nà Hills, thành phố Đà Nẵng ngày 19 20 tháng 7.
Thứ ba là khách sạn A Little Luxury Hội An ở số 9 Phan Bội Châu, Hội An, Quảng Nam.
Trong các ngày 20, 21 tháng 7.
Thứ tư là Homestay Huế Villa, địa chỉ 27 Lê Trung Đình, phường Thuận Lộc.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vào các ngày 23, 24 tháng 7.
Hai chuyến bay bao gồm chuyến bay mang số hiệu VN 115 chiều Đà Nẵng Buôn Ma Thuột.
Vào ngày 25 tháng 7 và chuyến bay mang số hiệu VN 119 chiều Đà Nẵng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 7.
Bộ Y tế đề nghị những ai đã từng đến các địa điểm nói trên.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Gọi điện đến các số điện thoại đường dây nóng.
Cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Bao gồm 1900 9095 của Bộ Y tế, 0905 108 844 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
đường dây nóng của trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh quảng nam chín trăm mười bốn tám mươi năm ba trăm tám mươi tám
đường dây nóng của trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hồ chí minh tám trăm sáu mươi chín năm trăm bảy mươi bảy một trăm ba mươi ba
Hoặc 0907 795 480, đường dây nóng của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thừa Thiên Huế.
Người dân cần khai báo y tế trực tuyến tại.
Địa chỉ tờkhaiyt.vn hoặc tải ứng dụng ncov và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tại địa chỉ bluezone gov vn.
Hiện tại cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 đã bước sang giai đoạn mới.
Tiếp tục đặt ra nhiều khó khăn thách thức với các lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vượt lên tất cả những khó khăn đặc thù.
Trong đó có cả nguy cơ bị lây nhiễm bệnh.
Các cán bộ chiến sĩ công an giữa tâm dịch trong những ngày qua đã lặng thầm cống hiến.
Góp một phần không nhỏ trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19.
Giờ tại cổng bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tại đây còn tiếp nhận và vận chuyển.
Nhiều hàng hóa cứu trợ người dân gửi vào trong viện cho người thân và các bác sĩ.
Ca trực của mỗi chiến sĩ.
Được bắt đầu từ lúc 7 giờ tối cho đến 7 giờ sáng hôm sau. Thời tiết nó nóng gì và người ta đưa đồ tiếp viện vô trong nhà với lại trong viện là cũng rất là nhiều, cũng rất là đông. Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ cũng là vất vả. Nhưng mà sau cái vất vả đó thì anh em rất là cố gắng. Thì mình cũng là người dân Đà Nẵng cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức nhỏ bé thôi. Nhưng mà mình.
Tiếp thêm sức lực cho mấy anh trực đêm để cho có sức khỏe, để rồi trực cho tốt công việc.
Nói chung là mong cho Đà Nẵng chóng mau hết dịch để cho người dân trở lại sống bình thường.
Giờ, tổ kiểm tra đã đi từng ngõ, gõ từng nhà để kiểm tra cư trú của người nước ngoài.
Và những du khách đang thuê trọ.
Thành phố Đà Nẵng và thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam hiện có hàng nghìn cơ sở lưu trú.
Có hơn gần 500 người nước ngoài hiện đang cư trú.
Trong thời gian vừa qua thì đã kiểm tra được ba cái chung cư cao cấp.
Gần 20 khách sạn và 20 nhà cho người nước ngoài thuê.
Phải tăng cường cái công tác kiểm tra, phải đi từng ngõ, gõ từng cái cơ sở lưu trú.
Để kiểm tra tất cả những hoạt động kinh doanh.
Kiểm tra những người mà khách nước, đặc biệt là khách nước ngoài.
Trong đó đặc biệt là khách Trung Quốc.
23 giờ tại cung đường Đà Nẵng và Hội An.
Rất nhiều sinh viên, người lao động, công nhân quê Quảng Nam.
Nhưng làm việc tại Đà Nẵng trở về quê đều được các chiến sĩ hướng dẫn khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Cũng triển khai lực lượng là chốt chặn bốn chốt.
Trên các tuyến đường chính giao thông mà từ Đà Nẵng vào Hội An.
Mục đích là qua đó thì phải kiểm tra y tế.
Đo nhiệt.
Mọi kế hoạch được lực lượng công an chuẩn bị chu đáo.
Lên kế hoạch rõ ràng, phân công đến từng cán bộ chiến sĩ để triển khai.
Nên không chỉ công tác phòng dịch được đảm bảo.
Mà các vấn đề bất ổn về an ninh trật tự cũng đã được xử lý.
Như những đối tượng phạm tội đánh bạc, trộm cắp.
Sản xuất thiết bị phòng chống dịch kém chất lượng.
Thậm chí thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Cái lực lượng tuần tra khép kín các địa bàn thì cũng có tác động.
Rất là lớn, làm kéo giảm tội phạm, răn đe tội phạm.
Ngoài ra thì cái lực lượng tuần tra cũng làm tốt cái việc mà phát hiện kịp thời.
Những vi phạm pháp luật cũng như là truy bắt các loại tội phạm.
Đặc biệt công an thành phố Hội An là đã thành lập một cái tổ công tác 111.
Mục đích là đi tăng cường tuần tra kiểm soát ban đêm để phòng chống tội phạm.
Mặc dù đường phố vắng vẻ mà chúng tôi phàn trộm cắp.
Không chỉ đảm bảo về an ninh trật tự, giúp đỡ tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Những ngày này, các cán bộ chiến sĩ công an tại Bệnh viện 199 Bộ Công an còn trực tiếp khám và.
Điều trị cho các bệnh nhân mắc covid 19 với tâm thế chủ động, trên tinh thần không quá lo lắng.
Nhưng tuyệt đối không lơ là chủ quan. Toàn bộ y bác sĩ tại đây luôn sẵn sàng.
Để bước vào trận đánh với dịch bệnh COVID-19.
Hiện tại, các bệnh viện C, bệnh viện Đà Nẵng, bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Đã trở thành điểm có dịch, phải thực hiện phong tỏa. Vậy nên Bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhận.
Nhiệm vụ tiếp nhận các bệnh nhân từ tuyến trên để điều trị. Số lượng bệnh nhân đã tăng đột biến.
Trong khi số lượng bác sĩ mỏng nên các y bác sĩ của khoa phải nỗ lực.
Quên đi mệt nhọc để tập trung cứu chữa bệnh nhân.
hiện tại bệnh viện một trăm chín mươi chín bộ công an đang tiếp nhận nhiều người có nguy cơ nhiễm covid tại

Hiện nay thì các y bác sĩ trong tuyến đầu đang căng mình và triển khai rất nhiều biện pháp để hiểu rõ.
Hơn về vấn đề này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Văn Đăng, thành viên Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch của Bộ Công an. Thưa đại tá, thì hiện nay thì số lượng bệnh nhân về rất đông. Thì hiện nay.
Bệnh viện đã triển khai những biện pháp gì để phòng chống dịch bệnh? Chúng tôi đã phải tiếp nhận với một.
Bệnh nhân tăng đột biến của các bệnh viện về. Trong những ngày qua thì cái số lượng khoảng hơn 400.
Bệnh nhân mà số lượng những bệnh nhân này đa phần là những bệnh nhân mà nằm trong khu vực nguy cơ.
Lây nhiễm cao của bệnh viện Đà Nẵng chuyển về, lãnh đạo chỉ huy bệnh viện chúng tôi xác định rằng là.
Đầu tiên làm sao phải tiếp nhận số bệnh nhân này về, theo dõi cách ly và phát hiện kịp thời. Đồng thời.
Hỗ trợ y tế cho họ.
Để họ tránh những cái ca bệnh nguy hiểm. Thứ hai, một nhiệm vụ rất là quan trọng đó là xác định rằng là phải nâng cao cái tinh thần.
Ý thức của cán bộ nhân viên bệnh viện trong cái việc thứ nhất là hạn chế đến mức thấp nhất lây nhiễm trong cái bệnh viện.
Hiện Bộ Công an đã có những chỉ đạo rất quyết liệt và trực tiếp đối với Bệnh viện 199.
Vậy thì hiện nay thì cái quyết tâm của cán bộ chiến sĩ bệnh viện 199 thì như thế nào, thưa đồng chí?
Thực sự mà nói là đến hiện nay thì chúng tôi cũng phải cần sự hỗ trợ của bộ rồi. Ngay tối hôm qua thì bộ đã điều cho 4 bác sĩ của bệnh viện 198 vào tăng cường.
Có gồm có những cái bác sĩ mà chúng tôi đang có nhu cầu cần. Có thể nói là Bộ Công an cũng thường xuyên theo dõi chỉ đạo rất là sát sao và cho những cơ chế đặc thù trong giai đoạn dịch này.
Đã xác định là người lính chuyên nghiệp trong cái cuộc chiến này thì chúng tôi thấy rằng là những chỗ nào mà khó khăn nhất, những chỗ nào mà đang có vấn đề nhất thì những người lãnh đạo, người đứng đầu phải có mặt.
Và chính cái sự có mặt của người lãnh đạo, người đứng đầu thì sẽ động viên anh em rất nhiều, thế và giúp anh em vững tin và khắc phục những khó khăn trong giai đoạn này.
Với nỗ lực hết mình vì bệnh nhân của đội ngũ y.
Bác sĩ Bệnh viện 199 cùng với sự hỗ trợ, chia lửa của Bệnh viện 198 Bộ Công an và nhiều tổ chức cá nhân khác đã thể hiện tình đoàn kết, tương thân tương ái và cũng là nguồn động viên để những chiến sĩ công an tại đây vững tâm trên mặt trận phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với Tiểu đoàn 3, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ, Bộ Công an triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn tại khu đất trống.
Thuộc ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thời điểm trên, các mũi trinh sát ập vào bắt giữ trên 150 đối tượng, thu giữ trên 500 triệu đồng, 5 xe ô tô, 71 xe máy các loại cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Ngọc Thuận sinh năm 1969, trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Cơ quan công an nhận định đây là tụ điểm đánh bạc lớn, bố trí nhiều đối tượng canh đường nhằm đối phó với lực lượng công an.
Đến đây thời lượng của bản tin Nhật ký an ninh tối nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.